Các hoạt động ứng phó với biến đổi khí hậu tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn gặp rất nhiều khó khăn và hạn chế.
Trong 4 chương trình, dự án ưu tiên ứng phó với biến đổi khí hậu trên địa bàn đến năm hai nghìn.
Thành phố mới hoàn thành 12 trên 41 dự án, chiếm tỷ lệ 30.
Đang thực hiện 19 trên 41 dự án, chiếm tỷ lệ 46% và có 10 trên 41 dự án, chiếm tỷ lệ 24% nhiệm vụ chưa được thực hiện.
Về quản lý chuyên môn, nhân lực, cơ chế chính sách và tài chính trong hoạt động biến đổi khí hậu ở thành phố Hồ Chí Minh đang gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, thành phố cũng đã có nhiều nỗ lực để công tác này ngày càng đạt hiệu quả.
Hiện nay thành phố đã gia nhập tổ chức C40, nhóm các thành phố có cam kết giảm thiểu và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Hợp tác với thành phố Rotterdam, Hà Lan thực hiện chương trình Thành phố Hồ Chí Minh phát triển hướng về biển, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, hợp tác với thành phố Osaka, Nhật Bản thực hiện chương trình quản lý tổng hợp chất thải, bao gồm thu hồi năng lượng.
Chương trình phát triển thành phố phát thải carbon thấp.
Trong giai đoạn 2016-2020 tới, Ban chỉ đạo thực hiện kế hoạch hành động ứng phó với biến đổi khí hậu Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục kiện toàn cơ cấu tổ chức và mạng lưới hoạt động, nâng cao chất lượng nhân lực và triển khai nhiều chương trình.
Dự án trong nước và quốc tế, đặc biệt chú ý đến vấn đề quy hoạch.